Mưa lũ 3 ngày qua khiến lượng nước dồn về khu vực huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa, làm ngập đường sắt Bắc Nam và quốc lộ 1A.
Tuyến đường sắt bị ách tắc cục bộ và từ chiều 11 tháng 10 đến thời điểm này, phương tiện cơ giới đường bộ lưu thông qua điểm bị ngập cực kỳ khó khăn.
Gần 50 cán bộ chiến sĩ trạm cảnh sát giao thông Quảng Xương được huy động ứng trực trên đoạn đường bị ngập.
Hướng dẫn phân luồng giao thông, chốt chặn điều hướng di chuyển của các phương tiện giao thông từ xa.
Phương tiện từ Nam ra phía Bắc có thể sẽ về quốc lộ 10, lưu hành sang huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình, đi các tỉnh, thành phố phía Bắc.
Nước đã rút giảm hơn 20 cm so với chiều qua và sáng ngày 12 tháng 10, các phương tiện cơ giới đường bộ vẫn lưu thông được qua vị trí ngập với tốc độ chậm.
Ngành đường sắt đã xử lý xong điểm sạt lở đường khu vực đền Sòng, thị xã Bỉm Sơn.
Nhưng gần 1 km đường sắt ở huyện Hà Trung còn ngập nước, không đủ điều kiện chạy tàu.